Thưa quý vị, một chiếc thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử như thế này.
Cùng với một thao tác rất nhanh chóng và đơn giản.
Trạm kiểm soát tại trụ sở cơ quan doanh nghiệp, siêu thị hay là bất kỳ một điểm công cộng nào.
Thì cũng có thể cho biết ngay tình trạng tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín của mỗi người dân.
Vâng, ngoài việc nhanh chóng nhận diện thẻ xanh Covid một cách dễ dàng.
Thì thẻ căn cước công dân còn tích hợp những tiện ích cũng đang nhận được sự quan tâm của đông đảo cư dân mạng. Xin mời quý vị cùng theo dõi trong phóng sự sau. Tích hợp thông tin.

Nhất thẻ căn cước công dân gắn chip được Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an thông tin mới đây. Thông tin này nhanh chóng nhận được sự quan tâm ủng hộ của dư luận và cư dân mạng.
Đây đúng là điều mình mong đợi.
Mục đích là giúp những người chưa có căn cước công dân hoặc không có smartphone để dùng.
Có thể dùng thẻ này để nhận diện.
Không cần cầm theo nhiều loại giấy tờ, rất chuẩn.
Sản sinh ra bao nhiêu mã QR trong khi có ngay trên căn cước công dân?
Đằng nào cũng nhập vào hệ thống của bộ để quản lý.
Thuận lợi hóa các thủ tục hành chính cho dân nhờ.
Rất tiện lợi.
Vì rất nhiều người lớn tuổi không dùng, không có smartphone.
Không cần smartphone, không cần nhiều giấy tờ.
Tích hợp các thông tin có sẵn thông qua căn cước công dân.
Cư dân mạng mong rằng mọi thứ sẽ đơn giản nhất cho người sử dụng.
Tránh các phiền toái thủ tục khi vận hành.
Nhất là trong điều kiện sống chung với dịch COVID-19.
Thì việc quản lý phòng chống Covid bằng nền tảng công nghệ.
Thông qua các ứng dụng là điều tất yếu phải làm.
Yếu tố cốt lõi nhất của loại ứng dụng COVID này là vấn đề đầu vào của dữ liệu.
Phải đảm bảo chính xác và đồng nhất.
Điều này đã bị xem nhẹ khi thiết kế.
Dẫn đến tình trạng phải nhập liệu những thông tin vốn đã có sẵn.
Vừa phiền phức, vừa dễ bị sai sót.
Trong khi đó, dữ liệu dân cư quốc gia có sẵn và chính xác.
Cần được tận dụng, tránh lãng phí nguồn lực.
Tôi cũng đồng ý, như vậy thuận tiện cho dân và tiết kiệm chi phí cho nhà nước.
Rất hợp lý, cái gì cần thiết thì tích hợp vào thẻ căn cước gắn chip là ổn.
Đồng hành kích hoạt với chuyển đổi số kịp thời.
Có nhiều lợi ích cho sự quản lý từ xa.
Điều mong đợi nhất của người dân đã đến.
Hy vọng sớm hoàn thành cấp căn cước công dân cho mọi người.
Bao gồm cả trẻ em ngay từ khi sinh.
Tôi thấy làm trên căn cước công dân là tiện nhất.
Đi đâu chỉ cần đem căn cước công dân là có đủ thông tin, đủ hết.
Khi bước vào cuộc sống bình thường mới.
Với công cụ chính dùng để kiểm soát dịch là thẻ xanh Covid.
Bên cạnh các ứng dụng đang được lưu hành.
Thì nhiều người dân vẫn chưa biết sẽ sử dụng thẻ xanh ở phần mềm nào.
Hoặc một số người không sử dụng smartphone.
Thì việc thẻ xanh tích hợp trên căn cước công dân là phù hợp.
Đặc biệt, tính bảo mật các dữ liệu được kiểm soát chặt chẽ.
An toàn, không để gian lận.
Khi số liệu tiêm chủng được áp dụng thẻ xanh, thẻ vàng.
Bạn nghĩ sao về việc thẻ xanh Covid sẽ được tích hợp lên căn cước công dân gắn chip?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.